Chuyển sang nội dung khác, vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá, đối tượng Phạm Văn Cường.
Chú thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Đức Thọ, lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh bắt giữ.
Cụ thể vào sáng sớm ngày 27 tháng 2 tại quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Các lực lượng phối hợp đã mật phục chặn bắt Phạm Văn Cường khi đối tượng này đang di chuyển trên xe taxi.
Qua khám xét phát hiện dưới ghế nơi ngồi của Cường có một ba lô bên trong chứa 11 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cường khai nhận số ma túy này được các đối tượng người Lào vận chuyển qua biên giới và tập kết tại quốc lộ 8A.
Đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn. Cường được thuê nhận và vận chuyển số ma túy này vào tỉnh Quảng Nam để nhận tiền công 80 triệu đồng.